Đức Thọ, Hà Tĩnh, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, khu phố 1, thị trấn Vĩnh An, Vĩnh Cửu, Đồng Nai. Đặc điểm nhận dạng: sẹo chấm cách 1 cm sau mép trái. Tội danh: tổ chức đánh bạc. 6. Đối tượng Nguyễn Huy Bách, sinh năm 1990, quê quán Quảng Yên, Quảng Ninh, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, khu 4A, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh. Đặc điểm nhận dạng: nốt ruồi cách 5 cm trên sau đầu lông mày trái. Tội danh: tổ chức đánh bạc. 7. Đối tượng Phạm Tiến Cương, sinh năm 1987, quê quán Vĩnh Bảo, Hải Phòng, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Trung Lập, Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Đặc điểm nhận dạng: cao 1m70, sống mũi thẳng, nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái. Tội danh: tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Tạ Quang Khoa, sinh năm 1988, quê quán Lập Thạch, Vĩnh Phúc, hộ khẩu thường trú tại Yên Thạch, Sông Lô, Vĩnh Phúc, tội danh tổ chức đánh bạc. 9.
Đối tượng Trần Quang Hạnh, sinh năm 1987, quê quán Nam Định, hộ khẩu thường trú tại số 5/213 Phù Long, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định. Đặc điểm nhận dạng, sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải. Tội danh, tổ chức đánh bạc.
Tất cả các đối tượng trên đều thuộc hệ loại tội danh hình sự đặc biệt nguy hiểm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đề nghị ai biết 9 đối tượng trốn ở đâu, báo gấp cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Phú Thọ.
theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm sáu mươi bốn năm nghìn hai trăm sáu mươi hai